Thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, Hà Nội về việc giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Và bảo đảm trật tự công cộng lòng lề đường.
Trong đợt ra quân vừa qua, Ủy ban nhân dân xã Cẩm Yên đã cho đốn hạ hơn 70 cây xanh dọc nhiều tuyến đường liên thôn.
Điều này đã gây bức xúc trong nhân dân.
Ghi nhanh của nhóm phóng viên tại địa phương.
Tuyến đường bê tông liên thôn ba thôn Yên Lỗ, Cẩm Đào, Kinh Đà ở xã Cẩm Yên dài khoảng 3 km.
Trước đây cây xanh được người dân trồng hai bên đường này với mục đích lấy bóng mát.
Có những cây mới trồng được 3 đến 5 năm nhưng cũng có những cây đã tồn tại hàng chục năm.
Chưa nói đến việc chính quyền xã Cẩm Yên áp dụng một cách máy móc, dập khuôn kế hoạch giải tỏa hành lang an toàn giao thông và đảm bảo trật tự công cộng, lòng lề đường của Ủy ban Nhân dân huyện Thạch Thất.
Mà rõ ràng xét ở góc độ nào đó thì việc chặt hạ cây xanh này có phần đi ngược lại với chủ trương trồng cây xanh của thành phố Hà Nội.
Vì Hà Nội đang phấn đấu trồng thêm 1 triệu cây xanh trong giai đoạn từ 2016 tới 2020.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, trong thời gian tới sẽ kiểm điểm làm rõ trách nhiệm các cá nhân tập thể trong vụ chặt cây xanh tại địa bàn xã Cẩm Yên.
Ngoài ra tới đây huyện sẽ chỉ đạo xã Cẩm Yên có kế hoạch trồng lại toàn bộ cây xanh trên những vị trí hợp lý.